Đã thành thông lệ, ngày đầu năm mới, người dân thường xuất hành du xuân, lên chùa thắp hương cầu nguyện cho một năm mới bình an, hạnh phúc.
Năm nay ngày mùng 1 Tết Đinh Dậu, thời tiết thuận lợi, nắng đẹp đã tạo điều kiện cho người dân trên cả nước hân hoan du xuân sớm và đông hơn.
Không còn sự ồn ào náo nhiệt của một thành phố lớn, ngày mùng 1 Tết, thủ đô Hà Nội bình yên trong sự tĩnh lặng, nhẹ nhàng.
Những con phố này thường ngày chật hẹp ồn ào, giờ trở nên rộng rãi bình yên.
Khác với không khí tĩnh lặng của buổi sáng, chiều mùng 1, người dân Hà Nội nô nức đi du xuân lễ chùa cầu an.
Tại Chùa Hà và Phủ Tây Hồ, mùng 1 Tết năm nào cũng thế, lượng người đến rất đông.
Theo phản ánh của người dân, năm nay thời tiết đẹp nên không khí lễ chùa rất nhộn nhịp, không có hiện tượng chen lấn xô đẩy để vào thắp hương.
Đi chùa đã trở thành một việc làm không thể thiếu của rất nhiều người dân Việt Nam mỗi dịp Tết đến xuân về.